Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên họp, cho ý kiến về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Cho ý kiến về dự án luật lực lượng dự bị động viên, hầu hết các đại biểu đều thống nhất với sự cần thiết ban hành luật.
Các đại biểu nhận định, việc huy động lực lượng dự bị động viên trong khu vực nhà nước thì không khó khăn, bởi đây là nhiệm vụ.
Song khó khăn nhất chính là huy động lực lượng này ngoài khu vực nhà nước.
Bởi vì anh em người ta về, người ta đi nghĩa vụ về, người ta đi xin được việc làm đã khó rồi, thậm chí còn chuyển vùng.
Mà đã xin được việc làm đã khó mà đi bây giờ lại huấn luyện nữa thì thực ra nhiều người ở trong đó thì họ lại là trụ cột trong gia đình nữa.
Đi cái là cái tiền công, tiền lương rồi cái gánh vác cái công việc gia đình, chưa kể việc của bản thân thì nó khó.
Thế cho nên đã quản lý được cái đội ngũ này mà để làm sao lựa chọn cái số này, cái số mà có điều kiện thì chúng ta tập trung huấn luyện, nó có tập trung đỡ dàn trải.
Nên có chế độ để vì họ đi để hỗ trợ cho gia đình họ yên tâm và có thể là cái việc xây dựng lực lượng đối này cũng là cái gắn bó, cái động viên của xã hội đối với lại các lực lượng này.
Nhất trí với quan điểm của chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải, ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu Quốc hội cũng cho rằng.
Dự án luật cần quy định rõ chế độ khi huy động lực lượng dự bị động viên là đối tượng ngoài khu vực nhà nước.
Trong cái viết cái luật này thì.
Thấy nó chưa thể hiện rõ hai cái đặc điểm hiện nay, đó là cái đặc điểm nền kinh tế thị trường nhiều thành phần, nhiều đối tượng.
Thì nó không thể hiện đây, cho nên phải viết rất kỹ để thể hiện kỹ cái này ra để anh huy động ở bất cứ lực lượng nào và anh xử lý được cái hậu quả của nó.
Đấy, cái thứ hai là chưa thấy thể hiện của cái chúng ta huy động lực lượng và chúng ta chuẩn bị lực lượng cho tương lai trong cái thời đại cách mạng 4.0.
Thì như các anh cũng đã nói thì phải đào tạo, phải nhấn mạnh cái lực lượng khoa học kỹ thuật, cái lực lượng kỹ thuật trong tương lai để sử dụng cái này thì chúng ta lại không chuẩn bị cho cái này.
Trong pháp lệnh lực lượng dự bị động viên quy định, người có thẩm quyền huy động lực lượng dự bị động viên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy hiện nay kinh tế của đất nước là nền kinh tế nhiều thành phần.
trong dự án luật nên quy định cụ thể đối tượng chịu sự điều động của người có thẩm quyền huy động lực lượng dự bị động viên là chủ tịch ubnd
Chịu sự điều động của người có thẩm quyền, huy động lực lượng dự bị động viên.